Tại Cà Mau vừa xảy ra một vụ cướp tài sản trong đêm tại xã Nguyễn Việt Khái, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Các đối tượng rất manh động đã đột nhập vào nhà dân để cướp tài sản.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Thưa các đồng chí và quý vị khán giả, nơi tôi đang đứng đây thuộc ấp Sào Lưới Tây, xã Nguyễn Nhật Khái, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 0 giờ 40 phút ngày 7 tháng 7 đã xảy ra một vụ cướp tài sản hết sức manh động và táo bạo.
Nạn nhân là hai vợ chồng già người địa phương. Tài sản bị cướp gồm có tiền, vàng và điện thoại di động.
Đây là tài sản được nạn nhân tích góp từ bấy lâu nay.
Nhưng chỉ sau 2 giờ gây án thì toàn bộ các đối tượng trong vụ án đã bị bắt giữ.
Theo lời khai của ông Nguyễn Hữu Hiệp và bà Phạm Thị Lan, trong lúc vợ chồng ông đang ngủ say.
Thì có nhóm đối tượng bịt mặt đã chia làm hai hướng, tiến hành khống chế và đấm đá liên tiếp.
gây thương tích cho hai vợ chồng
Vợ chồng đã lớn tuổi này. Nhận thấy bị hại không còn sức phản kháng.
Chúng đã cướp đi số tiền trên 20 triệu đồng, 5 chỉ vàng 24K, một vòng cẩm thạch, một điện thoại di động.
Đây là số tài sản mà vợ chồng ông Hiệp và bà Lan dành dụm trong nhiều năm qua.
Nhận được tin báo về vụ việc, công an huyện Phú Tân đã chỉ đạo tổ công tác tuần tra gần khu vực xảy ra vụ cướp.
Nhanh chóng tiếp cận hiện trường, thu thập thông tin, đồng thời tiến hành truy vết và huy động các tổ công tác khác.
Khép chặt vòng vây, không để bọn cướp tẩu thoát theo các hướng ven biển.
Trong quá trình mà truy vết nóng đối tượng thì phương tiện của lực lượng tổ của đội hình sự kết hợp với công an xã Việt Khái.
Là truy đuổi và phát hiện được đối tượng nghi vấn.
Trong khi phát hiện thì yêu cầu đối tượng dừng, nhưng đối tượng không dừng lại và tiếp tục chạy lên tẩu thoát.
Nên là các đối tượng là có hành vi chống đối.
Chúng tôi đã dùng biện pháp khống chế.
Giữ được 5 đối tượng liên quan đến vụ cướp.
Năm đối tượng cướp, trong đó có hai nữ đã bị bắt giữ ngay trên xuồng máy, cách hiện trường khoảng 10 km.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Tuyết Phương, Trần Trí Toàn, Trần Tuyết Ngoan, Huỳnh Chí Hiền và Huỳnh Văn Xanh.
Cả năm đối tượng trên là người trong một gia đình.
Năm đối tượng này thì là anh em nhà, anh em và anh em ruột và anh em rể nhà. Nên.
Bàn tính kế hoạch chuẩn bị phương tiện, công cụ và tiến hành đột nhập.
Sau khi đột nhập thì nhanh chóng là chia hai nhóm khống chế hai bị hại và tước đoạt tài sản của họ.
Bà con là tin tưởng vào cái lực lượng công an, tức là cái vụ cướp xảy ra xử lý kịp thời và bắt đối tượng kịp thời.
Bà con rất là đặt lòng tin vào cái ngành lực lượng công an.
Từ vụ án có thể thấy, tại một số địa bàn, nhất là vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau.
Ý thức bảo quản tài sản của số ít người dân còn chủ quan.
Chính vì vậy, người dân nên nâng cao ý thức phòng ngừa tội phạm, phải khóa cửa chắc chắn.
Tài sản có giá trị nên để ở những nơi an toàn, phòng ngừa kẻ xấu đột nhập chiếm đoạt tài sản.